Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm nữ sinh hỗn chiến tại khu vực thuộc phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Hai nhóm tham gia hỗn chiến gồm gần 30 nữ sinh, đội cảnh sát hình sự đã kịp thời ngăn chặn và đưa về trụ sở để làm việc 18 trường hợp.
Trong đó thì các nữ sinh này chủ yếu còn đang học lớp 10 và lớp 12 tại một số trường trên địa bàn huyện Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi.
Nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trên Facebook giữa hai nữ sinh đang học trên địa bàn huyện Tư Nghĩa.